Còn một đoàn tàu chở hàng mang theo 200.000 lít axit sulfuric đã bị trật bánh tại phía đông bắc của Australia.
Vụ tai nạn đã làm toàn bộ axit và dầu diesel chảy tràn ra xung quanh.
Tại hiện trường, toàn bộ đầu kéo xe lửa và toàn bộ 26 toa đều trật khỏi đường ray.
Vào khoảng 10 giờ 20 phút hôm 27 tháng 12, địa điểm xảy ra vụ việc cách khu dân cư.
Ở thị trấn Julia Creek, bang Queensland, khoảng 20 km về phía đông.
Những người sống gần hiện trường cho biết họ đã ngửi thấy mùi axit.
Các nhà chức trách ngay lập tức ban bố tình trạng khẩn cấp trong phạm vi bán kính 2 km.
Điều may mắn là dù tàu trật đường ray nhưng không có ai bị thiệt mạng.
Ba người lái tàu chỉ bị thương nhẹ, được đưa đến bệnh viện điều trị và đã xuất viện.
Nguyên nhân vụ việc vẫn chưa được tiết lộ.
Giới chức địa phương và công ty sở hữu đoàn tàu đang tập trung khắc phục hậu quả chảy tràn axit ra ngoài.
Các bên liên quan vẫn chưa đánh giá được thiệt hại.
Một số tuyến đường sắt đi qua khu vực đã bị hủy bỏ.